Chiều 26 tháng 10 tại họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao, trả lời câu hỏi của phóng viên về việc lực lượng chức năng Myanmar mới đây đã giải cứu 200 người nước ngoài khỏi các cơ sở sòng bạc lớn tại nước này, trong đó có các công dân Việt Nam.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng cho biết.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Bộ Ngoại giao đã chỉ đạo Đại sứ quán Việt Nam tại Myanmar làm việc với các cơ quan chức năng sở tại xác minh thông tin về vụ việc và đề nghị phía Myanmar bảo đảm nơi ăn chốn ở cho các công dân Việt Nam.
Và nhanh chóng tiến hành điều tra xác minh nhân thân của các công dân này.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng thông tin.
Cho đến nay, Đại sứ quán Việt Nam tại Myanmar đã phối hợp với các cơ quan chức năng Myanmar xác định được 61 người là công dân Việt Nam.
Trong trường hợp có bất cứ thông tin nào về người thân được giải cứu tại Myanmar, công dân Việt Nam có thể liên hệ với Tổng đài bảo hộ công dân của Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Số điện thoại.
Hoặc số điện thoại bảo hộ công dân Việt Nam của Đại sứ quán Việt Nam tại Myanmar.